Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Từng bước diễn biến khá phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn gây án ngày càng tinh vi.
Mức độ thiệt hại tài sản lên đến hàng trăm, thậm chí là cả hàng tỷ đồng.
Khiến dư luận không khỏi bức xúc. Những ghi nhận sau của nhóm phóng viên tại tỉnh Bạc Liêu.
Vào khoảng cuối tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã khởi tố bắt tạm giam bị can Huỳnh Minh Dũng, chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra xử lý về hành vi mạo danh hụi viên hốt hụi và bán các phần hụi khống.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng của các hụi viên.
Cũng trong thời gian trên, đối tượng Trần Huy Toàn, chú tỉnh Bạc Liêu.
Cũng bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về hành vi giả danh người có chức vụ quyền hạn.
Rồi liên hệ với gia đình có người thân đang phạm tội, yêu cầu họ chuyển tiền để chạy án.
Rồi chiếm đoạt gần 550 triệu đồng.
Qua điều tra các vụ án thì chúng tôi thấy ngoài các thủ đoạn lừa đảo truyền thống như là giả danh công an.
Giả danh người quen biết với lãnh đạo có thẩm quyền để lừa xin việc làm, chạy trường, chạy án.
Hoặc là sử dụng các loại giấy tờ giả.
Thủ đoạn của các đối tượng chủ yếu là lợi dụng việc người dân ở một số vùng nông thôn.
Chưa được tiếp cận đầy đủ, chính xác các thông tin để thực hiện hành vi lừa đảo.
Hoặc đánh vào tâm lý hám lợi, sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân để chiếm đoạt tài sản.
Cái án này hơi phức tạp cho nên là kêu đưa tiền rất nhiều lần, đưa là 8 lần.
Hết thảy là tổng cộng số tiền là 547 triệu. Sau khi đưa tiền xong là cái án không có được giảm gì hết.
Mà gia đình nó mới điện cho Trần Huy Toàn là cũng như lo số tiền đó mà không có giảm được gì hết.
Điện cho Trần Huy Toàn nhưng mà điện không bắt máy, nhắn tin cũng không trả lời luôn.
Ngoài những thủ đoạn nêu trên, thời gian gần đây, các đối tượng còn sử dụng phương thức tinh vi.
Như làm giả con dấu tài liệu cơ quan nhà nước. Cuối tháng 5 năm 2021, đối tượng Nguyễn Phương Thanh.
Đã thuê người đóng giả làm chồng mình để ký hợp đồng ủy quyền rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thế chấp thửa đất 470 m hai cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá 700 triệu đồng.
Sau đó tiếp tục dùng giấy tờ đất giả đó để cầm thửa đất nêu trên cho một người khác với giá 2 tỷ đồng.
Và lãi suất 2% một tháng. Cơ quan công an xác định thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất này cho người khác. Tính riêng năm 2021, Công an Bạc Liêu đã điều tra.
Làm rõ 18 vụ liên quan 15 đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, tuyệt đối giữ bí mật thông tin bảo mật các dịch vụ tài khoản ngân hàng.
đồng thời phải cảnh giác việc đối giữ bí mật thông tin bảo mật các dịch vụ tài khoản ngân hàng
Các cuộc gọi tự xưng là cán bộ của các cơ quan viện kiểm sát.
Tòa án, cơ quan điều tra, nhân viên ngân hàng, vân vân. Đồng thời phải kịp thời phát hiện các cái vụ việc.
Có dấu hiệu không bình thường, nghi vấn hoạt động phạm tội, thông báo ngay đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để xử lý giải quyết kịp thời, tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Bên cạnh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên cập nhật thông tin về phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm. Đặc biệt đừng vì hám lợi trước mắt mà nhẹ dạ cả tin.
để trở thành con mồi của tội phạm lừa đảo tài sản. Đồng thời, khi phát hiện những vấn đề có dấu hiệu.
Không bình thường, nghi vấn hoạt động phạm tội thì thông báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể.